Tin quốc tế, bên lề hội nghị cấp cao ASEAN lần thứ 40, 41 và các hội nghị cấp cao liên quan vừa bế mạc vào chiều nay tại Phnom Penh, Campuchia.
Tổng thống Mỹ Joe Biden đã có cuộc gặp ba bên với Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol và Thủ tướng Nhật Bản Kishida Fumio nhằm trao đổi về vấn đề Triều Tiên.
Phát biểu sau cuộc gặp, Tổng thống Mỹ nhận định Washington, Tokyo và Seoul là những đồng minh quan trọng, cùng chia sẻ mối quan ngại với các vụ thử tên lửa gần đây của Triều Tiên.
Ông tái khẳng định cam kết của Mỹ trong việc tăng cường khả năng răn đe mở rộng, bảo vệ Hàn Quốc và Nhật Bản.
Về phần mình, Tổng thống Hàn Quốc và Thủ tướng Nhật Bản cùng bày tỏ mong muốn thúc đẩy hợp tác giữa ba bên, kêu gọi Triều Tiên tuân thủ các nghĩa vụ và cam kết phi hạt nhân hóa.
Căng thẳng trên bán đảo Triều Tiên gần đây leo thang khi Bình Nhưỡng liên tục tiến hành các vụ phóng tên lửa, đặc biệt là vụ phóng 26 tên lửa chỉ trong 2 ngày, mùng 2 và mùng 3 tháng 11.
Trong đó có một tên lửa rơi gần lãnh hải Hàn Quốc và một tên lửa đạn đạo xuyên lục địa.
Bộ Tổng tham mưu quân đội Triều Tiên tuyên bố các vụ phóng là câu trả lời rõ ràng với những cuộc tập trận chung Mỹ-Hàn Quốc.